Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn nên các tỉnh thành Trung Bộ ngày hôm nay mùng 7 tháng 7.
Tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ C.
Có nơi trên 38 độ C. Cảnh báo nắng nóng ở Trung Bộ có xu hướng gia tăng và kéo dài trong những ngày tới.
Sau cơn bão số 2, lượng nước trữ ở các hồ chứa thủy lợi tại các tỉnh Thanh Hóa.
Nghệ An hiện tăng so với trước đợt mưa từ 5 đến 10%, một số hồ chứa nhỏ được bổ sung đầy nước.
Tại các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, lượng nước trữ tăng không nhiều.
Khu vực Trung Bộ có khả năng tiếp tục xảy ra hạn hán và thiếu nước.
Tuy nhiên mức độ không gai gắt như thời gian tháng 6. Đến đầu tháng 8.
Tổng cộng sẽ có khoảng 16.800 ha có nguy cơ bị hạn hán thiếu nước, gồm Thanh Hóa 5.000 ha.
Nghệ An 6 ha, Quảng Bình 3.100 ha, Quảng Trị 1.500 ha và Thừa Thiên Huế 1.200 ha.
Ở khu vực Nam Trung Bộ, hiện đang có 2.780 ha ở tỉnh Bình Định bị hạn hán và thiếu nước.
Dự báo tổng diện tích cây trồng có khả năng thiếu nước tưới trong vụ hè thu hai nghìn hai mươi.
Ở khu vực này là khoảng 10 hectare, chủ yếu là cây lúa và cây màu.